Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản hỏa tốc gửi công an thành phố và các sở.
Ubnd huyện Sóc Sơn giải quyết việc người dân tổ chức ngăn cản xe vận chuyển rác.
Và khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn.
Ubnd tp đề nghị Sở Xây dựng khẩn trương chỉ đạo xử lý ngay tình trạng phát tán mùi.
Từ nước dỉ rác tại khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn để hạn chế tối đa việc ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Báo cáo kết quả về thành phố trước ngày 20 tháng 7, yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn tập trung chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện công tác lập, phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ và tái định cư theo đúng quy định.
Và chính sách đã được Ubnd tp chấp thuận.
Công an thành phố chỉ đạo công an huyện hỗ trợ, bảo vệ để thực hiện các biện pháp hành chính.
Đối với các trường hợp chặn xe vận chuyển rác vào khu liên hợp.
Cương quyết xử lý những trường hợp cố tình cản trở hoạt động của khu liên hợp.